Thưa quý vị, với đặc thù của một phương tiện chuyên chở hàng hóa, các loại xe tải, xe container thường có thiết kế thùng tải dài, trọng lượng xe lớn.
Chính vì vậy mà những chiếc xe này luôn mang đến hiểm họa khó lường cho các phương tiện khác cùng lưu thông trên đường.
Và khi xảy ra tai nạn thì hậu quả cũng hết sức nghiêm trọng, như là vụ va chạm giữa xe ô tô khách tuyến cố định Hà Giang đi Hà Nội.
Với xe container kéo theo rơ móc vào khoảng lúc 1 giờ 30 phút sáng nay đã khiến 5 người tử vong tại chỗ và 10 người bị thương.
Sau khi vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này xảy ra, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức cuộc họp khẩn thông tin về vụ việc và đưa ra các biện pháp khắc phục.
Theo báo cáo nhanh của Ban An toàn Giao thông tỉnh Tuyên Quang, trong số 10 người bị thương có một người đã xuất viện, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Danh sách các nạn nhân tử vong cũng đã được xác nhận.
Ngay sau khi nắm được thông tin về vụ việc, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang, công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải đã khẩn trương tiếp cận hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng cứu hộ cứu nạn kịp thời và khắc phục hậu quả của sự việc.
Theo kiểm tra nhanh, cả hai lái xe không vi phạm nồng độ cồn, phương tiện đảm bảo các điều kiện tham gia giao thông theo quy định.
Nguyên nhân sơ bộ là do xe ô tô container đi đến đoạn đường cong không làm chủ được tốc độ, đánh lái sang trái dẫn đến va chạm với xe khách đi ngược chiều.
Hiện các nạn nhân bị thương đang được tích cực điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Tuyên Quang và Bệnh viện Phương Bắc.
Tỉnh Tuyên Quang đã hỗ trợ 10 triệu đồng đối với nạn nhân tử vong, 5 triệu đồng đối với người bị thương.
Ngành Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh hỗ trợ mai táng 18 triệu đồng đối với nạn nhân tử vong và 3,6 triệu đồng đối với người bị thương.
Hội chữ thập đỏ tỉnh hỗ trợ nạn nhân tử vong 3 triệu đồng và 1 triệu đồng đối với người bị thương.
Thưa quý vị, chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông, Vi Văn Kinh, sinh năm 1974, trú tại thôn Phật Chỉ, xã Đình Lập, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đình Lập khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm theo pháp luật.
Trước đó vào khoảng 16 h 45 phút ngày 28 tháng 2, tổ công tác của Công an huyện Đình Lập đang làm nhiệm vụ phát hiện Vi Văn Kinh điều khiển xe mô tô mang biển số 12F60910 đi loạng choạng có biểu.
Đã sử dụng rượu bia nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn.
Kinh đã không chấp hành mà còn liên tục chửi bới, đe dọa các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Sau đó đối tượng đã có hành vi dùng tay phải đấm vào mặt của một cán bộ cảnh sát giao thông.
Tổ công tác lập tức khống chế đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận trước đó có uống nhiều rượu tại nhà của người quen.
Tiến hành đo nồng độ cồn, kết quả là 0,177 mg trên lít khí thở.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng đã không xuất trình được giấy phép lái xe, đăng ký xe theo quy định.
Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra làm rõ theo quy định.
Vào sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo đồng phạm.
Bà Trương Mỹ Lan bị truy tố về ba tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, bà Trương Mỹ Lan và các bị cáo trong vụ Vạn Thịnh Phát.
Đã được công an dẫn giải đến tòa để xét xử.
Có 79 trên 86 bị cáo có mặt, ngoài ra còn có mặt 916 người có quyền, nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Trong phiên tòa ngày hôm nay, các bị cáo đều trả lời rõ ràng, mạch lạc, thể hiện thái độ hợp tác nghiêm túc.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã xây dựng một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Khoảng 1.000 công ty con, công ty liên kết và giao cho người thân, người nhà của bị cáo.
Nắm giữ điều hành, quản lý các công ty con, công ty liên kết.
Bị cáo Trương Mỹ Lan tuy không nắm chức vụ tại ngân hàng SCB nhưng là cổ đông chính ở đây.
Từ 85 đến 91,5% cổ phần.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng với đồng phạm đã lập khống hồ sơ cho vay vốn để rút tiền từ SCB.
Sử dụng cho nhu cầu cá nhân.
Từ ngày 9 tháng 10 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB hơn 304 tỷ đồng.
Số tiền này đến nay ngân hàng không thể chi trả và còn phát sinh số tiền lãi hơn 129.372 tỷ đồng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cũng bị xét xử về tội đưa hối lộ vì đã có hành vi hối lộ đoàn thanh tra.
Của ngân hàng nhà nước để che giấu, bưng bít cho các sai phạm của bị cáo và ngân hàng SCB.
Tạo điều kiện cho SCB.
Được tái cơ cấu. Buổi chiều, hội đồng xét xử sẽ tiếp tục phiên tòa với phần công bố cáo trạng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đã thi hành quyết định tạm giữ và lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Mai Xuân Hữu, sinh năm 1984.
Trú tại xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, trước năm 2000.
Hữu là cộng tác viên của một số tờ báo.
Tuy nhiên, từ năm 2018 đến nay, Hữu không cộng tác hay làm việc cho cơ quan báo chí nào.
Nhưng Hữu vẫn lợi dụng danh nghĩa là phóng viên.
Chụp ảnh các xe ô tô vận tải của một số doanh nghiệp.
Sau đó đưa ra thông tin không đúng sự thật về việc bản thân.
Và tự giới thiệu có khả năng can thiệp, tác động để các xe ô tô vận tải thuận lợi trong việc lưu thông.
Một số doanh nghiệp đã tin tưởng và nhiều lần đưa tiền cho Hữu để lo việc.
Gần đây nhất, Hữu đã tự xưng là phó tổng biên tập báo Môi trường Cuộc sống tại Quảng Bình.
Và liên hệ với một doanh nghiệp kinh doanh vận tải trên địa bàn.
Cung cấp hình ảnh xe của doanh nghiệp đã vi phạm.
Do sợ bị ảnh hưởng trong hoạt động kinh doanh.
Nên doanh nghiệp này đã xin Hữu bỏ qua và đưa cho Hữu 5 triệu đồng.
Sau đó lợi dụng sự tin tưởng của doanh nghiệp.
Từ cuối tháng 12 năm 2023 đến nay.
Hữu đã nhiều lần điện thoại yêu cầu doanh nghiệp này đưa tiền.
Và trả tiền thuê xe ô tô nhiều ngày phục vụ đi lại cho cá nhân.
Tổng số tiền mà Hữu đã chiếm đoạt trên 100 triệu đồng.
Cơ quan điều tra cũng đã thu giữ nhiều tăng vật tài liệu.
Có liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ đối tượng Mai Xuân Hữu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Đề nghị các doanh nghiệp cá nhân đã từng bị đối tượng Ma Xuân Hữu.
Hoặc là những người tự xưng là nhà báo dọa dẫm lấy tiền.
Với thủ đoạn như trên, liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đông Hải, thành phố Đồng Hới, số điện thoại 023 23 822 790 để phối hợp giải quyết.
Một thông tin đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 9 bị can có liên quan tới vụ cướp tài sản trong đêm.
Xảy ra tại thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, trong đó khởi tố 7 bị can về tội cướp tài sản.
Hai bị can về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào ngày 1 tháng 3, Trương Văn Sơn sinh năm 2006 ở huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Tố giác đến cơ quan công an về việc vào khoảng 2 giờ 15 phút cùng ngày.
Khi Sơn điều khiển xe mô tô chở theo sau hai người bạn đi trên đường quốc lộ 2.
Theo hướng từ huyện Tam Đảo đến thị trấn Đạo Đức.
Thì bị 7 đối tượng sử dụng 3 xe mô tô đuổi theo, dồn ép và sử dụng hung khí hành hung rồi cướp xe.
Sau gần 24 giờ điều tra, cơ quan công an.
Đã làm rõ bắt giữ toàn bộ 7 đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Cầm đầu là Nguyễn Khắc Hải Đăng, sinh năm 2007.
Bước đầu đối tượng khai nhận thường rủ nhau đi trên các tuyến đường gặp xe biển lạ tỉnh ngoài.
Thì sẽ thực hiện hành vi cướp tài sản.
Sau đó qua Nguyễn Quốc Cường sinh năm 2006 ở huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Giới thiệu bán xe cho Kim Văn Thanh, sinh năm 2004, ở xã Bình Định, huyện Yên Lạc.
Tại cơ quan điều tra, Cường và Thanh đều khai nhận biết rõ xe mô tô.
Do Đăng mang đến là tài sản phạm tội mà có, song do lòng tham nên vẫn mua.
Còn vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Võ Duy Tâm, 42 tuổi.
Trú tại huyện Củ Chi, tp hcm để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đã khiến cho em học sinh tử vong.
Quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Tâm đã có hành vi điều khiển xe ô tô vượt xe khác không đúng quy định.
Không đảm bảo an toàn nên đã tông vào xe gắn máy đi ngược chiều khiến hai em học sinh tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 12 h ngày 3 tháng 3 trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thời điểm này xe ô tô khách của nhà xe Phương Trang do tài xế Tâm điều khiển.
Lưu thông theo hướng tỉnh Đắk Lắc đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa điểm này, chiếc xe đã vượt xe container đi cùng chiều.
Lấn sang làn đường bên trái rồi tông trực diện vào xe gắn máy do một học sinh 16 tuổi điều khiển.
Chở theo sau một học sinh khác 18 tuổi cùng học tại trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh.
Huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đi theo hướng ngược lại.
Ngay sau đó, hai em học sinh được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên hai em đã tử vong.
Sau khi xảy ra tai nạn thương tâm, công an đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn, ma túy.
Đối với tài xế Tâm và cho kết quả âm tính.
Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc đều sinh năm 1987.
Chú tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm nồng độ.
Cồn tại km 27+200 quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Nhân Thắng.
Thì phát hiện Thành và Trúc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà còn phóng xe vượt chốt.
Ngay sau đó, tổ công tác đã đuổi theo yêu cầu hai đối tượng dừng phương tiện để kiểm tra theo yêu cầu.
Nhưng Thành và Trúc không những không chấp hành mà dùng điện thoại cá nhân.
Quay phim, ghi hình, liên tiếp chửi bới, xô đẩy cán bộ làm nhiệm vụ.
Trúc nhặt gạch ném rồi cả hai tiếp tục tấn công cán bộ làm nhiệm vụ.
Ngay lập tức lực lượng tăng cường của công an huyện đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên.
Kiểm tra sau đó, người điều khiển xe máy là Thành đã vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.

Đứng ở gần ngay gốc cây đấy thì có cục đá thì em có cầm ném. Thế thì hôm nay khi mà tỉnh rượu rồi thì anh nhận thức thế nào về cái hành vi của mình?
Em biết em sai rồi, thì mong các cơ quan chức năng cho em tạo điều kiện để em được sớm về với cả vợ con với gia đình.
Hành vi của Thành và Trúc đã khiến nhiều người dân chứng kiến rất bức xúc bởi sự manh động.
Và coi thường pháp luật.
Theo quy định của pháp luật, hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông thi hành công vụ có thể lên tới 7 năm tù.
Ngoài ra, mức xử phạt sẽ còn tăng nặng theo tính chất mức nguy hại và hậu quả hành vi.
Về lĩnh vực xử lý vi phạm nồng độ cồn thì lãnh đạo Bộ Công an hay như lãnh đạo Công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo rất quyết liệt là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Để thứ nhất là đảm bảo cho người tham gia giao thông được an toàn.
Và có sức răn đe đến những người vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo tới người tham gia giao thông là lên chấp hành.
Không chống đối lại lực lượng chức năng để xảy ra những vụ việc đáng tiếc như vụ việc vừa rồi.
Trong năm vừa qua thì tình hình trật tự an toàn giao thông nói chung của nước nói chung, Bắc Ninh nói riêng.
Có những chuyển biến hết sức rõ rệt.
Trong đó là cái tai nạn giao thông mà cái nguyên nhân tai nạn giao thông từ nồng độ cồn đã giảm đi.
Rõ rệt. Từ những cái kết quả trên thì thấy rằng cái việc chỉ đạo, tập trung chỉ đạo.
Về nồng độ cồn của lãnh đạo bộ, lãnh đạo tỉnh để là kéo giảm tai nạn giao thông.
Là một chủ trương rất đúng đắn.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó thì chúng ta cũng biết rồi, vẫn còn rất nhiều, vẫn còn những tình trạng.
Những người dân cố tình vi phạm, chống đối lực lượng chức năng, nhất là tập trung trong thanh thiếu niên.
Như vụ việc vừa qua.
Đấy cũng là một điều mà chúng tôi cũng.
Rất trăn trở để thời gian tới thì cái hiệu quả hơn nữa cái công tác này đối với công an huyện.
Chúng tôi thì tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo các ban ngành cùng vào cuộc.
Làm nâng cao nhận thức của người dân trong chấp hành luật pháp về giao thông.
Trật tự an toàn giao thông cũng như là cái vi phạm nồng độ cồn.
Hiện công an huyện Gia Bình đang hoàn tất hồ sơ đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng.
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức, đối tượng Nguyễn Ngọc Thúy, 45 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Thúy được bố mẹ cho tặng một thửa đất ở xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ và.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên. Sau đó Thúy đã chuyển nhượng cho một người trú tại.
Huyện Cẩm Mỹ để thế chấp ngân hàng vay 350 triệu đồng. Sau đó Thúy đã lên mạng xã hội đặt một.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên với giá 5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Rồi đi thế chấp vay 60 triệu đồng của một người dân trên địa bàn. Người cho vay tiền phát hiện là.
Sổ giả nên báo cho cơ quan công an. Tại cơ quan công an, Thúy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối.
Tượng Trần Hùng Cường sinh năm 1990, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La vì hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 20 giờ ngày 1 tháng 3, chị Đào Khánh Huyền là sinh viên trường Đại học Tây Bắc, khi đang đi bộ.
Tại khu vực khuôn viên trường thì bị đối tượng Cường đeo khẩu trang che kín mặt, sử dụng dao.
Khống chế tấn công và cướp một điện thoại di động iPhone, sau đó bỏ chạy. Thông qua các biện pháp.
Vụ đến ngày 3 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La đã nhanh chóng điều tra làm.
Rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên là Trần Hùng Cường. Được biết, Cường đã từng có một tiền án.
Về tội cướp tài sản. Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo.
Lưu Văn Tỷ sinh năm 2002, trú tại thành phố Rạch Giá, 12 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 1 năm.
2022, Tỷ đến chơi nhà người quen ở huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Tại đây, Tỷ quen biết với một.
Người không rõ nhân thân lai lịch và thấy người này có một khẩu súng nhưng không có đạn nên Tỷ đã hỏi.
Xin khẩu súng để làm kỷ niệm. Sau đó Tỷ lấy điện thoại tự chụp ảnh mình cùng với khẩu súng rồi đăng ảnh.
Lên mạng xã hội Facebook. Khẩu súng trên đã được Tỷ mang về cất giấu. Sự việc sau đó đã được công an.
Phường An Bình phát hiện khi Tỷ tham gia gây dối trật tự tại công viên An Hòa. Qua kết luận giám định.
Khẩu súng trên là vũ khí quân dụng. Tỷ bị công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam về tội.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị, không đồng ý đi khách cũng bị đánh đập, tiếp khách bao nhiêu tiền cũng đều bị chặn lấy.
Muốn về nhà phải đóng tiền chuộc. Đó là câu chuyện của nhiều thiếu nữ vùng cao tỉnh Quảng Ngãi bị dụ dỗ.
Việc làm bán giày tại thành phố Hà Nội, thế nhưng thực chất là bị ép làm nhân viên phục vụ tại các quán.
Karaoke. Và qua vụ án được triệt phá này thì chúng tôi tiếp tục cảnh báo.
Thủ đoạn lừa đảo, dụ dỗ việc nhẹ lương cao để quý vị nâng cao hiểu biết, kỹ năng tự bảo vệ bản thân.
Cũng như là người thân của mình để tránh không bị lừa đảo.
Em Phạm Thị Xin, 15 tuổi, ở xã Ba Bích, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi, vẫn còn khiếp sợ những ngày.
Theo người bạn trên mạng xã hội rủ ra thành phố Hà Nội bán giày với mức lương 20 triệu đồng một tháng.
Nhân viên bán ở shop giày đâu không thấy.
Vừa đặt chân đến Hà Nội.
Em đã bị đưa vào cơ sở dịch vụ karaoke, ép làm nhân viên phục vụ.
Cũng như một số thiếu nữ ở vùng cao Quảng Ngãi bị lừa ra Hà Nội làm việc bán giày.
Nhưng Sinh phải chịu cảnh bị khống chế, giám sát tại các quán karaoke, không làm cho khách vui sẽ bị đánh đập.
Đi khách thì nếu khách rủ thì mình không đi ra thì bị họ đánh chửi, đánh đập, khách thì chửi.
Họ ông chủ thì đánh đập mình ấy.
Tiền quần áo thì công nọ họ ghi vào sổ phán quần giày dép.
Xong họ tính luôn bắt kia trả hết, rồi xong trả hết cho họ thì em mới được về đó.
Nếu không trả hết thì không được về.
Để cứu con em mình, gia đình Xin đã phải gom góp tiền để trực tiếp nhờ người đến chuộc đưa về an toàn.
Cha mẹ đi làm mà không biết cha mẹ.
Con ở nhà, con cái ở nhà.
Nhà nó đi theo người ta.
con ở nhà rồi con cám ơn
con mẹ đi làm mà không biết cha mẹ
Con gái theo lời người khác đi làm xa rồi gọi điện về cầu cứu.
Gia đình nghèo không có tiền, phải nhờ công an xã liên hệ để tìm cách giải cứu con gái ở xa.
Thủ đoạn lừa đảo thông qua mạng xã hội tiếp cận con mồi là các bé gái mới lớn.
Hoàn cảnh khó khăn, thiếu hiểu biết, lại có nhu cầu việc nhẹ lương cao.
Các đối tượng gửi địa chỉ và yêu cầu nạn nhân chủ động đón xe taxi hoặc xe khách.
Nơi nhận việc sẽ lo cho mọi chi phí đi lại, ăn uống, mua sắm.
Tuy nhiên, các khoản chi phí đó sẽ được tính cộng vào gấp nhiều lần.
Và ép nạn nhân phải chiều khách để có tiền trả nợ.
Hoặc muốn về nhà thì phải có số tiền lãi mẹ đẻ lãi con trên.
Toàn bộ số tiền mà bị hại được tiếp khách thì toàn bộ những cơ sở đều thu lại hết.
Và các đối tượng là tìm mọi cách là khống chế để không cho bị hại người ta sử dụng tiền bạc.
Nằm tìm cách để mà thoát thân ra ngoài khi mà cảm thấy mà hối hận.
Trong quá trình thực hiện thì các đối tượng là nâng cái số tiền nợ lên bằng những hình thức.
Ví dụ tiền xe đưa đón, rồi có cái trang trí mỹ phẩm, rồi quần áo, rồi ghi số nợ.
Để mà bị hại không có thể mà chi trả lại số tiền đó.
Thì bắt buộc phải là thực hiện việc tiếp khách phục vụ cho cái nhu cầu cá nhân của trục lợi của các đối tượng.
Qua vụ việc trên, các bậc phụ huynh, gia đình cần quan tâm quản lý chặt chẽ con em.
Thường xuyên theo dõi, chia sẻ những thông tin cảnh báo thủ đoạn lừa đảo, dụ dỗ việc nhẹ lương cao.
Để nâng cao hiểu biết, kỹ năng tự bảo vệ cho bản thân và những người trong gia đình không bị.
ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn